Liên quan đến thông tin thư ngõ vận động học sinh xem phim Đất rừng phương Nam của trường Trung học cơ sở Đồng Khởi.
Quận 1 tp hcm, Ban tuyên giáo quận ủy quận 1 đã tổ chức họp báo về sự việc này.
Tại buổi họp báo, bà Hồ Thị Ngọc Sương, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Đồng Khởi xác nhận.
Trường có dự kiến phát hành thư ngõ đến phụ huynh về việc xem phim Đất rừng phương Nam.
Như một cách triển khai hoạt động trải nghiệm trong hoạt động giáo dục tại nhà trường.
Thư ngõ này mới chỉ triển khai đến giáo viên chủ nhiệm các lớp.
Khi nhà trường nắm bắt tình hình dư luận phản hồi đa chiều về bộ phim trong quá trình công chiếu.
Nên đã dừng lại việc phát hành thư ngõ và thu hồi toàn bộ thư ngõ.
Tuy nhiên, có một lớp do chưa kịp thời cập nhật thông tin từ ban giám hiệu.
Nên giáo viên chủ nhiệm đã đưa vào nhóm Zalo chung của giáo viên và phụ huynh học sinh trong lớp.
Dẫn đến việc thư ngõ phát tán trên các trang mạng xã hội.
Bà Ngọc Sương cũng cho biết, ban giám hiệu nhà trường nhận toàn bộ trách nhiệm về sự sai sót này.